Mặc dù mới bước vào mùa khô hạn, tuy nhiên tại tỉnh Quảng Bình, tình hình thời tiết khắc nghiệt khiến nguy cơ cháy rừng luôn ở mức rất cao.
Và để phòng chống và hạn chế thấp nhất thiệt hại về rừng, ngay từ đầu năm, địa phương đã tích cực triển khai phòng chống cháy rừng.
Bảo vệ an toàn diện tích rừng trên địa bàn toàn tỉnh và ghi nhận sau đây tại tỉnh Quảng Bình.
Năm 2019, trên địa bàn tỉnh Quảng Bình đã xảy ra 16 vụ cháy rừng, diện tích rừng bị thiệt hại lên đến 152,38 ha.
Trước những cảnh báo về tình hình nắng nóng kéo dài trong năm 2020, ngay từ đầu mùa khô.
Tri cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với các địa phương và tuyên truyền nâng cao ý thức cho người dân trong công tác phòng chống cháy rừng.
Nguyên nhân mà xảy ra các vụ cháy trước đây là do một là ý thức chấp hành của người dân.
Hai nữa là công tác phòng chống cháy thì cũng chưa được là.
Là phổ biến.
Rộng rãi và đồng thời là cùng cái biện pháp.
Cũng chưa được là nghiêm khắc.
Quảng Bình hiện có diện tích rừng lớn với hơn 486.000 ha.
Diện tích rừng nhiều nhưng phân bổ không đồng đều.
Địa hình lại chia cắt hiểm trở, gây khó khăn cho công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Chúng tôi chỉ đạo xử lý thực bì kết hợp với cái việc tăng cường công tác kiểm tra cái kết quả xử lý thực bì trước mùa khô.
Đồng thời là có cái thái độ kiên quyết rõ ràng.
Đặc biệt là có cái phê bình nghiêm túc đối với các đơn vị chủ rừng.
Các tổ chức cá nhân và các địa phương.
Có cái tỷ lệ xử lý thực bì thấp, đạt thấp so với cái yêu cầu.
trước mùa khô năm hai nghìn hai mươi
Năm 2020, Chi cục Kiểm lâm đã tham mưu cho Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Chỉ đạo các cái địa phương và đơn vị chủ rừng tập trung triển khai các cái biện pháp phòng cháy rừng.
Trong đó là tăng cường cái vệ sinh rừng để giảm nguồn vật liệu cháy.
Nâng cấp và làm mới các hệ thống công trình về phòng cháy chữa cháy rừng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình cũng đã yêu cầu trong thời gian cao điểm nắng nóng.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, lực lượng kiểm lâm, các chủ rừng và địa phương.
Phải thường xuyên cập nhật thông tin cảnh báo cháy rừng.
Bảo đảm trực 100% quân số, tập trung chỉ đạo các đơn vị hoàn thành việc vệ sinh rừng.
Thu dọn vật liệu cháy, đồng thời nghiêm cấm việc xử lý thực bì bằng biện pháp đốt.
Trong thời điểm có gió Lào và thời tiết hành khô.